Hôm nay ngày 25 tháng 10, ngày làm việc thứ tư của kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14, dự kiến diễn ra với nhiều nội dung quan trọng.
Đặc biệt là việc bỏ phiếu tín nhiệm đối với 48 chức danh cho Quốc hội bầu hoặc là phê chuẩn.
Trong phiên làm việc buổi sáng, các đại biểu sẽ tiến hành lấy phiếu tín nhiệm bằng bỏ phiếu kín trước khi tiến hành thảo luận tại hội trường.
Về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật phòng chống tham nhũng sửa đổi.
Kết quả lấy phiếu tín nhiệm sẽ được công bố vào đầu giờ buổi chiều cùng ngày.
Đồng thời Quốc hội sẽ thông qua nghị quyết xác nhận kết quả lấy phiếu tín nhiệm đối với những người giữ chức vụ do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn.
Tiếp đó, Quốc hội thảo luận ở hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật bảo vệ bí mật nhà nước.